Quý 1 năm 2024, cỗ xe tam mã thúc đẩy tăng trưởng kinh tế là đầu tư công, xuất khẩu và tiêu dùng đều có mức tăng đáng kể.
Theo đó, doanh thu bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tăng trên 8% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, tiêu dùng cuối cùng của hộ gia đình và chính phủ tăng 4,9.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng theo giá so sánh chỉ tăng 5,1% so với cùng kỳ năm trước.
Điều này phản ánh khu vực tiêu dùng chưa thực sự bứt phá, cần được đẩy mạnh trong thời gian tới.
Phải kích cầu tiêu dùng mạnh hơn, tiêu dùng rất yếu. Thì tôi nghĩ là khi mà có tổng cầu tiêu dùng trong nước mà tăng lên thì chắc chắn là kích thích tổng cung, và do đó chúng ta phải xem xét lại cái hệ thống doanh nghiệp của chúng ta. Thứ nhất là chúng ta phải cố gắng là khi mà đã có tổng cầu phải có mở rộng quy mô để tạo lợi thế theo quy mô. Cái điểm thứ hai nữa là khi mà tổng cầu tăng lên ấy, thì tôi nghĩ là cần phải đầu tư thêm cho, cần phải có chính sách để khuyến khích đầu tư.
Xin trân trọng cảm ơn tiến sĩ Trần Toàn Thắng, trưởng ban quốc tế Viện Chiến lược Phát triển Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã nhận lời tham gia chương trình Tâm điểm Kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, câu hỏi đầu tiên mà chương trình muốn dành cho ông đó là chỉ số tiêu dùng nội địa quý 1 năm 2023.
Thì tăng 8,3%. Ông đánh giá như thế nào?
Số liệu này. Con số 8,3% nếu mà trừ đi cái con số gọi là lạm phát ấy, thì cái thực tăng nó khoảng trên 5%.
Trên 5% thì cho thấy rằng là nó thấp hơn rất nhiều so với lại cái của các cái quý trước, không phải, tức là trước Covid.
Ở giai đoạn Covid. Ở đây chúng tôi cũng hay hay nhìn vào cái con số gọi là cái tiêu dùng nó có phục hồi được.
So với trước Covid hay không.
và con số năm ba thì nó thấp hơn rất nhiều so với các quý trước không vậy tức là trước covid
Con số tương đối là thấp, bởi vì để đạt được cái mục tiêu tăng trưởng, ví dụ những năm trước Covid.
Thì để đạt được cái mục tiêu tăng trưởng khoảng 6 6,5% thì tăng trưởng của cái tiêu dùng trong nước.
Nó thường là khoảng 10 12%. Cho nên là với cái tăng trưởng của cái mức tiêu dùng trong nước giảm, gọi là tương đối thấp như thế này.
Thì cho thấy rằng là có hai điểm phải chú ý, đấy là cái sức cầu trong nước hiện nay nó chưa phục hồi.
Và nó chính vì thế mà nó khó để đảm bảo được một cái tăng trưởng nhanh ở trong các cái quý sau.
Và đặc biệt là nó cũng cho thấy một cái ngụ ý rất quan trọng là chúng ta cái phần về phục hồi cầu tiêu dùng đã chưa được chú ý một cách đúng mức.
Vâng, vậy để kích cầu tiêu dùng nội địa thì chúng ta sẽ cần phải làm gì thưa ông?
Kích cầu tiêu dùng thì nó có nhiều thứ.
Trong đó thì có kể.
Cả cái phần tôi lấy ví dụ như chính phủ trước đây cũng có hay dùng đến, đấy là công việc thúc đẩy cái đầu tư công.
Thông qua việc giải ngân các đầu tư công thì cũng sẽ tạo ra việc làm và tạo ra cái cầu trong nước.
Đấy là một trong những cái kênh mà tương đối nó rõ ràng.
Nhưng mà cái kênh thứ hai thì đấy là việc tạo thêm thu nhập từ các cái dự án.
Không chỉ là đầu tư công mà các dự án đầu tư tư nhân thì thu hút đầu tư tư nhân.
Hiện nay nó vẫn đang ở mức độ tương đối là trì trệ do nhiều vấn đề khác nhau.
Thị trường bất động sản trì trệ chúng ta cũng đã thấy rồi.
Hoặc là cái phần về sản xuất cũng tương đối là thấp.
Hoặc là việc phục hồi của các cái ngành dịch vụ, các cái doanh nghiệp dịch vụ.
Thì hầu như cái việc tạo thêm việc làm tương đối là thấp.
Nó làm cho cái việc kích cầu tiêu dùng nó khó.
Và một điểm quan trọng thứ hai đấy là về các cái chính sách kích thích.
Cho tiêu dùng. Thì chúng ta sử dụng các cái chính sách tài khóa nó chưa đầy đủ.
Ví dụ như việc giảm thuế hoặc là giảm phí hoặc là các cái thao tác khác liên quan đến.
Việc là chi tiêu từ cái phần ngân sách chính phủ cho cái để kích được cái tiêu dùng tư nhân.
Thì nó chưa đạt được những cái mà chúng tôi kỳ vọng.
Vâng, một lần nữa thì cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.